Vâng, thưa quý vị và các bạn, các nạn nhân của vụ cháy sau khi được các lực lượng chức năng đưa ra khỏi hiện trường.
Thì đã được nhanh chóng đưa vào cấp cứu tại các bệnh viện trên địa bàn Hà Nội.
Nhiều trường hợp được đưa đến các viện trong tình trạng ngạt khói, chấn thương do ngã từ trên cao.
Và phóng viên Bùi Xuân đang có mặt tại Bệnh viện Đại học Y Hà Nội sẽ cung cấp thêm thông tin.
Thưa quý vị, tính đến trưa ngày hôm nay, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội tiếp nhận 7 bệnh nhân.
Trong đó một bệnh nhân đã tử vong.
Hiện tại thì 4 bệnh nhân đã được xuất viện, còn lại điều trị 2 bệnh nhân, trong đó một bệnh nhân đang có triệu chứng nguy kịch. Đơn vị trong.
Bệnh viện để cùng cấp cứu xử trí cho người bệnh. Với những cái nhóm bệnh nhân mà vào cấp cứu ở hồi sức thì chúng tôi cũng phối hợp với bên các cơ quan an ninh, công an cũng như là địa phương để xác minh thông tin người bệnh, tìm kiếm và gọi người nhà đến để cùng hỗ trợ cung cấp thông tin cũng như là tích cực khẩn trương hỗ trợ cấp cứu cho người bệnh.
Riêng tại Bệnh viện Bạch Mai, tính đến 8 giờ sáng nay đã cấp cứu gần 30 nạn nhân của vụ cháy.
Trong đó một bệnh nhân thở máy nguy kịch, 8 bệnh nhân nhi khoa, các cháu ổn định đang thở oxy.
Các bệnh nhân còn lại vừa ngạt khí chấn thương.
Ngoài ra cơ sở này còn tiếp nhận hai trường hợp tử vong ngoại viện.
Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa Đống Đa, đêm qua có 5 nạn nhân được chuyển tới bệnh viện.
Trong đó có một ca tử vong trước khi đến viện.
Còn tại bệnh viện Bưu Điện, cơ sở này tiếp nhận hai nạn nhân.
Trong đó có một trẻ nhỏ được xác định tử vong ngoại viện.
Trường hợp đang điều trị, theo dõi là người lớn, sức khỏe đã khả quan hơn.
Tất cả các bệnh viện huy động các y bác sĩ tập trung cứu chữa các bệnh nhân.